Kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, sáng nay ngày 16 tháng 5.
Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức chương trình tuyên dương.
Thanh niên tiên tiến Thành phố Hồ Chí Minh làm theo lời Bác năm 2020.
Cá nhân được biểu dương hôm nay là những tấm gương có thành tích xuất sắc.
Năng động, sáng tạo, những gương thanh niên vượt khó trên đường mưu sinh.
Lập nghiệp và những thanh niên lực lượng vũ trang dũng cảm chiến đấu.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Những tấm gương điển hình được tuyên dương sẽ lan tỏa giá trị tốt đẹp đến các đoàn viên.
Thanh niên, biến tình cảm của tuổi trẻ thành phố với Bác Hồ thành những hành động.
Việc làm cụ thể thành sức mạnh của tuổi trẻ trong học tập.
Lao động, sản xuất kinh doanh và bảo vệ Tổ quốc.